Sau 5 năm xếp hạng dẫn đầu liên tiếp cả nước, trong 2 năm gần đây, Đà Nẵng xếp thứ tư trong 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về cải cách hành chính và đạt hơn 87% về mức độ hài lòng của tổ chức công dân trên địa bàn thành phố.
Với 83,7 điểm theo xếp hạng cải cách hành chính năm 2018, Đà Nẵng được xếp trong nhóm A gồm 9 tỉnh thành phố được đánh giá có nhiều nỗ lực sáng tạo trong công tác cải cách hành chính và đạt điểm cao ở các chỉ số thành phần, công tác điều hành chỉ đạo, cải cách thủ tục hành chính, xây dựng và nâng cao chất lượng cán bộ công chức viên chức, hiện đại hóa hành chính, cải cách tài chính công.
Bên cạnh những kết quả đạt được, công tác cải cách hành chính vẫn còn những nội dung cần tiếp tục cải thiện.
Thành phố chỉ đạo các quận, huyện, phường, xã bám sát kế hoạch cải cách hành chính giai đoạn 2016-2020, triển khai thực hiện các nhiệm vụ theo lộ trình của Ủy ban nhân dân thành phố về chương trình cải cách hành chính nhà nước trên địa bàn thành phố Đà Nẵng từ nay đến năm 2020, định hướng đến năm 2025 và kế hoạch cải cách hành chính từng năm của thành phố.